Liên quan đến việc xử lý xây dựng trái phép tại tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà.
Sáng nay tại buổi họp báo thường kỳ quý 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Đã thông tin về phương án xử lý những vi phạm đối với chủ đầu tư cũng như hỗ trợ pháp lý để bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Trước đó, trong quá trình thi công các hạng mục căn hộ trung cư cao cấp Sơn Trà.
Doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên đã xây dựng sai nội dung giấy phép được cấp.
Tự ý biến toàn bộ khu nhà giữ xe nhà trẻ tại tầng 2, 3, 4, 5 thành 104 căn hộ để bán và thực hiện giao dịch bất động sản khi chưa bảo đảm thủ tục quy định.
Ngày 7 tháng 10 năm 2019, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành quyết định cưỡng chế buộc thực hiện biện pháp khôi phục hậu quả.
Đối với doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên, chủ đầu tư dự án tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà.
Thời gian thực hiện là 365 ngày.
Theo đó, từ nay đến Tết âm lịch, quận sẽ tiến hành tuyên truyền vận động di rời dân, sau Tết âm lịch sẽ tiến hành tháo dỡ.
Hiện thành phố Đà Nẵng đã thành lập tổ tư vấn pháp lý để giải quyết quyền lợi cho người dân.